Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Bùi Minh Chính.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng và Đô thị Dầu khí Petroland.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ để điều tra các hành vi sai phạm của ông Bùi Minh Chính.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng và Đô thị Dầu khí Petroland cùng một số đồng phạm.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định ông Bùi Minh Chính cùng các đồng phạm.
Có hành vi môi giới, ký chuyển nhượng đất ở tp Hcm gây thiệt hại khoảng 100 tỷ đồng.
Thời gian vi phạm từ năm 2012 đến năm 2018, hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để làm rõ các hành vi của những người liên quan.